Tại thành phố Đà Nẵng, sau thời gian thực hiện các biện pháp phòng bệnh COVID-19 theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Kể từ ngày 5 tháng 5 năm 2020, nhà trưng bày Hoàng Sa bắt đầu đón khách tham quan trở lại.
Mặc dù nhà trưng bày Hoàng Sa đã mở cửa trở lại để phục vụ người dân và du khách tham quan.
Nhưng việc tham quan cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Đặc biệt, để bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhà trưng bày chưa nhận đoàn thuyết minh hướng dẫn nhằm tránh tình trạng tập trung đông người.